Tiếp tục chương trình với các tin tức đáng chú ý khác liên quan đến vụ lật thuyền tại sông Lấp, Bình Phước khiến 4 người thiệt mạng.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình yêu cầu tỉnh Bình Phước khẩn trương điều tra làm rõ, xử lý nghiêm cá nhân tổ chức vi phạm pháp luật gây ra vụ tai nạn.
Sau khi nhận được thông tin về vụ tai nạn, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Trương Hòa Bình đã gửi lời thăm hỏi động viên tới gia đình các nạn nhân trong vụ tai nạn.
Đồng thời đề nghị Chủ tịch Ủy ban Nhân dân kiêm trưởng Ban An toàn Giao thông tỉnh Bình Phước chỉ đạo Ban An toàn Giao thông tỉnh phối hợp với các cơ quan chức năng, chính quyền địa phương tổ chức thăm hỏi, hỗ trợ động viên gia đình các nạn nhân tử vong trong vụ tai nạn. Phó Thủ tướng.
sau khi nhận được thông tin về vụ tai nạn phó thủ tướng thường trực chính phủ chủ tịch ủy ban an toàn giao thông quốc gia trương hòa bình đã gửi lời tham hỏi động viên tới gia đình các nạn nhân trong vụ tai nạn